Tùy quốc gia sản xuất, tùy liều lượng mà giá dao động từ 50.000 đến 120.000 đồng một liều. Trước đây, mỗi năm Việt Nam luôn phải dành một nguồn ngân sách khá lớn để nhập khẩu vaccine điều trị viêm gan B, bởi có đến 10% người Việt Nam bị nhiễm virus viêm gan B.
Xuất phát từ nhu cầu thiết yếu đó, từ năm 1998 đến năm 2002, các nhà khoa học Việt Nam đã bào chế thành công vaccine viêm gan B tái tổ hợp có hiệu quả tốt khi được đánh giá và thử nghiệm trên thực địa lâm sàng.
Những loại vaccine viêm gan B của Việt Nam sản xuất có giá chưa tới 30.000 đồng.